Nắng nóng trong hơn một tháng qua tại miền Trung vẫn chưa hề hạ nhiệt.
Tình trạng hạn mặn ở khu vực đang ngày càng trở nên phức tạp.
Tại thành phố Đà Nẵng, người trồng hoa màu bị thiệt hại nặng nề.
Nguyên nhân là bởi nguồn nước tưới và mạch nước ngầm bị nhiễm mặn trầm trọng.
Cây héo vàng, khô rồi chết dần.
Nhiều hộ nông dân sản xuất tại vườn rau La Hường, quận Cẩm Lệ.
Đang đối diện với một vụ mùa mất trắng.
Xuống giống cách đây hơn 3 năm, năm xào mồng tơi, mướp, cà đang vào dịp thu hoạch.
Tuy nhiên, đây đang là những gì còn sót lại trên vườn hoa màu của ông Mai Văn Tý. Qua cái hạn mấy tháng gì rồi là bữa nay là.
Không có cái gì để thu hết, coi như mà mất trắng rồi, coi như mất mấy tháng tới là trồng cũng không được, giống mới là không trồng này, không lên, nó nứt lên rồi nó chết. Cái hạn về năm này phải mấy chục năm mới có. Không chỉ riêng ông Tý mà hàng chục xã viên hợp tác xã sản xuất rau an toàn La Hường.
Đều bị ảnh hưởng nặng nề bởi hạn mặn xâm nhập.
Gần 200 giếng nước ngầm cũng nằm trong tình trạng tương tự.
Đại diện lãnh đạo hợp tác xã cho biết 5 hectare hoa màu bị mất trắng.
Thiệt hại ban đầu ước tính lên đến trên 500 triệu đồng.
Ngoài ra khoảng 60 cm trên bề mặt đất canh tác tại đây đã bị nhiễm mặn.
Nếu muốn tái sản xuất thì đất cần thời gian ngâm nước ngọt, rửa mặn. Cái thủy điện đầu nguồn á thì bây giờ nó hạn hạn hán, nhưng mà cái thủy điện là mục tiêu mục đích của họ là gì, là phát điện. Do đó là người ta hạn chế cái đưa nước xuống để mà đẩy cái mặn ra.
Thì nó đang hạn chế. Bây giờ chỉ có giải pháp là làm đất vệ sinh đồng ruộng hết đi, chờ trời mưa xuống. Chỉ có giải pháp là trời mưa thôi. Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Tình trạng nắng nóng với nền nhiệt độ cao tại khu vực này vẫn chưa có dấu hiệu chấm dứt.
Vào thời điểm thời tiết thuận lợi, vùng sản xuất rau an toàn La Hường.
Cung cấp trên 1 tấn rau sạch, tương đương với khoảng trên 20% sản lượng rau.
Được xuất đi mỗi ngày của toàn thành phố.
Vì vậy rất mong các ngành chức năng của thành phố Đà Nẵng.
Sớm có giải pháp hỗ trợ người nông dân khắc phục thiệt hại.
Ổn định sản xuất trong thời gian tới.